Trước tình hình diễn biến của bão số 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã có công điện khẩn số 04 yêu cầu các sở ngành địa phương, đơn vị khẩn trương kiểm đếm, thông báo các phương tiện đang hoạt động trên biển, khẩn trương di chuyển về nơi tránh trú bão an toàn, quản lý chặt chẽ hoạt động tàu thuyền thủy sản, du lịch, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản, ứng phó với bão số 3.

Về phương tiện vật tư phục vụ trên 1,2 nghìn chiếc ô tô các loại, 264 tàu xuồng, 27 xà lan, 128 xe cẩu, xúc thang, 199 máy phát điện, hàng trăm nghìn mét khối cát đất đá các loại, hàng nghìn tấn thùng lương thực, mì ăn liền, nước đóng chai, 716 cơ sở thuốc y cụ được huy động tham gia phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.